Tại thành phố Lạng Sơn, Ủy ban dân tộc phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn tổ chức hội thảo báo chí về lộ trình sử dụng amiang trắng vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi Việt Nam.
Dự hội thảo có đại diện lãnh đạo Ủy ban Dân tộc, Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn, Viện Tài nguyên Môi trường và Phát triển Cộng đồng, Nhóm hành động vì công lý môi trường sức khỏe, Trung tâm Biến đổi khí hậu và Phát triển bền vững cùng 65 đại biểu địa phương.
Các tham luận tại hội nghị đã chỉ rõ tác hại của amiang trắng đối với sức khỏe con người, đặc biệt là vùng đồng bào dân tộc thiểu số, vùng sâu vùng xa. Cung cấp thêm các thông tin như tình hình chung trong nước và quốc tế về việc sử dụng amiang.
Amiang gây độc hại lớn về sức khỏe con người và kinh tế. Quá trình cấm sử dụng amiang trên thế giới và Việt Nam. Các vấn đề thuận lợi và khó khăn trong việc vận động ngừng sử dụng amiang trắng.
Tuyên bố của nhóm GEH và cộng đồng dân tộc thiểu số miền núi ủng hộ quyết tâm loại trừ amiang trắng mà Thủ tướng tuyên bố ngày 16 tháng 1 năm 2018.
Tại hội thảo, ban tổ chức đã phát động giải báo chí viết về tác hại của amiang, vận động dừng sử dụng amiang trắng từ nay đến năm 2023. Cuộc thi viết sẽ diễn ra từ ngày 3 tháng 8 đến ngày 3 tháng 10 năm 2018.